Tuy nhiên, từ đây đến cao điểm phát sắp tới, một số dự án phim lớn được trông đợi bất ngờ trở lại phát hành, kỳ vọng tạo đà phục hồi cho thị trường.
Ngựa đua bất ngờ xuất hiện ở mùa phim Việt cuối năm 2022 là tác phẩm Thanh Sói.
dự án đã bị trì hoãn phát hành từ ngày ba mươi tháng mười hai sau nhiều vòng kiếm dược lại nội dung
dự án đã bị trì hoãn phát hành từ ngày ba mươi tháng bốn và vừa ấn định ngày ra rạp chính thức mới vào ba mươi tháng mười hai sau nhiều vòng kiếm dược lại nội dung
dự án đã bị trì hoãn phát hành từ ngày ba mươi tháng mười hai sau nhiều vòng kiếm dược lại nội dung